Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi giết người và hiếp dâm.
Tại cơ quan công an, Đinh Cơm đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Vào chiều ngày 10 tháng 12 năm 2021, thấy bà Đinh Thị Bo đang đào chuột đồng ở cửa hang nơi Cơng đặt bẫy.
Đinh Cơn đến hỏi thì bà Bo không trả lời mà tiếp tục cuốc.
Người này tiếp tục to tiếng hỏi thì bà Bo giơ cuốc hăm dọa, không may trúng tay Đinh Cơn chảy máu.
Đối tượng tức giận lấy cây khúc gỗ gần đó đập vào đầu nạn nhân đến bất tỉnh rồi thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân.
Nó cầm cuốc đánh mình. Mình lấy cây đập một cái vào đầu nó làm chảy máu. Nó ngã xuống, mình đập thêm hai cái nữa.
Thấy nó nằm im, mình quan hệ với nó. Quan hệ xong, thấy nó còn sống, mình lấy dao trong gùi của nó cắt cổ nó.
Hết áo mình. Thấy nó chết, mình cầm cuốc lên núi tìm gốc cây đào một lỗ dài rồi bế nó lên thả xuống cái lỗ lấp lại rồi đi xuống núi tắm.
Xong mình trốn lên rẫy ngủ đến khi bị bắt.
Để che giấu hành vi của mình, sau khi sát hại bà Bo, Đinh Cơn kéo xác nạn nhân đi nơi khác và chôn dưới gốc cây le.
Rồi vứt chiếc quần dính máu.
Dùng cuốc đào lấp dấu vết máu.
Đốt gùi, áo có dính máu và cất giấu dao, cuốc và bụi cỏ.
Nhằm xóa dấu vết rồi bỏ trốn lên núi.
Thời điểm xảy ra cái vụ việc là đây là cái nơi hoang vắng.
Và thời điểm cái khu vực xảy ra vụ án là hoang vắng và không có người qua lại.
Nạn nhân thì chỉ có một mình thì bất ngờ gặp đối tượng này vì một mâu thuẫn rất là đơn giản bột phát thôi.
Nhưng mà đối tượng đã nhẫn tâm ra tay sát hại nạn nhân.
Và đối tượng thực hiện một cách tội phạm một cách đến cùng một khi.
Sau khi đã có hành vi tấn công ban đầu làm nạn nhân không còn khả năng, mất khả năng kháng cự.
Thì tiếp tục thực hiện hành vi cắt vào cổ làm cho nạn nhân chết hẳn khi mà.
Vì sợ nạn nhân sẽ tố cáo cái hành vi của mình với những người dân xung quanh.
Đinh Cơn có gia đình ở làng Chư Crây nhưng lại bỏ lên núi sống.
Hắn thường đi săn bắt bẫy chuột hoặc lấy trộm thức ăn tại các tròi dãy.
Nên rất thông thạo địa bàn rừng núi, khiến việc vây bắt của lực lượng công an gặp không ít khó khăn.
Anh em chúng tôi đánh giá là đối tượng đã sống xa dân làng từ lâu.
Nên là cái bản chất manh động côn đồ đã được thể hiện mà khi mà đối tượng thực hiện cái hành vi sát hại và xâm hại đối với nạn nhân Đinh Thị Bo.
Khu vực mà canh tác của bà con nhân dân ở xa khu dân cư, ở nơi hoang vắng ít người qua lại.
Thì cũng cảnh báo đến mọi người là hạn chế tối đa cái việc mà đi làm ở những nơi như thế này.
có hoàn cảnh điều kiện tự nhiên tương tự
hẳn anh em vào đối tượng là đối tượng đã sống xa khu dân cư ở nơi hoang vắng ít người qua lại
Tránh xảy ra các hoàn cảnh tương tự.
Không có ai có thể là kịp thời hỗ trợ.
Đinh Cơn là đối tượng hay quậy phá và trộm cắp vặt nên đã từng bị đuổi ra khỏi làng.
Vì thế mà hắn có tư tưởng cực đoan.
Phong tục của người Ba Na nơi đây là sống cộng đồng.
Tất cả các sinh hoạt cộng đồng đều ở cùng nhau.
Cho nên tất cả những người trong làng phải chấp nhận quy định của làng, của thôn.
Xuất phát từ việc căm thù dân làng rồi nảy sinh ra tư tưởng tiêu cực.
Vì thế mà khi lên dãy gặp nạn nhân.
Hắn đã có hành vi giết hại nạn nhân do bộc phát và thiếu hiểu biết.
Một khi mà chúng ta đã sinh hoạt cộng đồng.
Khi mà trong làng đã có người mà bị tẩy chay mà hận thù với dân làng.
Thì mình đi phải cảnh giác.
Và thứ hai là đi vào trong rừng trong rẫy thì tốt nhất là phải đi từ hai người trở lên.
Ngày 11 tháng 8 vừa qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Đinh Cơn về tội giết người và hiếp dâm.
Bị can đã bị tuyên án là chung thân.
Vụ trọng án của Chư Cray được làm sáng tỏ.
Đã góp phần giải tỏa sự hoang mang cho người dân trong buôn làng.
Và xoa dịu bớt nỗi đau cho gia đình bị hại.
Đây cũng là bài học đắt giá cho những kẻ vô nhân tính.
Coi thường mạng sống của người khác.